Tổng cục Hải quan cũng đã tổ chức buổi họp báo để thông tin chi tiết hơn về công tác quản lý đối với việc nhập khẩu xe dưới dạng quà biếu tặng.
Sau khi một số cơ quan báo chí đã đăng loạt bài phản ánh về những bất thường xung quanh hình thức này.
Hiện Tổng cục Hải quan thì đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành thanh tra, kiểm tra tại 4 cục hải quan các tỉnh, thành phố.
Có số lượng xe nhập khẩu dưới dạng quà biếu tặng lớn trong thời gian vừa qua.
Và quan điểm của Tổng cục Hải quan đưa ra thì nếu phát hiện sai phạm cũng sẽ xử lý nghiêm và không bao che.
Đây cũng là quan điểm chung của đông đảo ý kiến cư dân mạng. Có sự bất thường khi các loại xe sang nhập khẩu theo diện biếu tặng như vậy. Đề nghị làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan. Cái đáng nói là người nghèo lại đứng tên nhận siêu xe. Có những người có tiếng tăm khoe siêu xe này nọ, xe này mới tậu, xe kia mới về, thật ra là những tay buôn siêu xe bán sang tay. Thuế có giờ tới được hay không? Vì nếu cộng thuế tiêu thụ đặc biệt thì giá còn khủng.
Đó là những ý kiến của cư dân mạng trước thông tin về một số đối tác nước ngoài.
Mỗi năm hào phóng tặng hơn 100 siêu xe cho doanh nghiệp, cá nhân ở Việt Nam.
Nhưng xe biếu tặng cuối cùng lại vào các showroom ô tô.
Thống kê từ Tổng cục Hải quan cho biết, từ mùng 1 tháng 1 năm 2021 đến hết quý 1 năm 2022.
Có hơn 1.013 xe nhập khẩu diện quà biếu, tặng.
Doanh nghiệp kê khai trị giá tính thuế chỉ 3.302 tỷ đồng.
Tuy nhiên, cơ quan hải quan xác định lại giá trị là 4.745 tỷ đồng.
Tổng số tiền tranh lệch là 1.443 tỷ đồng nộp về cho ngân sách nhà nước.
Đại diện Tổng cục Hải quan khẳng định, sau khi rà soát các nghĩa vụ về thuế.
Số xe nhập diện quà biếu tặng không gây thất thu thuế cho nhà nước.
Đồng thời cho biết, Tổng cục Hải quan sẽ làm việc với các cơ quan như thuế, công an.
Sở Kế hoạch Đầu tư các tỉnh để làm rõ.
Về nghi vấn người chủ mưu đứng ra lập doanh nghiệp ma.
Người nghèo đứng tên được tặng siêu xe.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị cần phải xem xét.
Làm rõ vi phạm cũng như trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Không bóc tách, nghiêm trị các chiêu trò trục lợi qua hoạt động này thì vấn nạn còn kéo dài.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng, lách luật, trong khi những cái hở pháp lý thì vẫn còn.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này, đề nghị phải xử lý nghiêm vi phạm này.
Đây có thể nói là một hành vi thủ đoạn buôn bán xe rất tinh vi của một số đối tượng.
Việc cấp phép và thực hiện các thủ tục thông quan đối với xe nhập khẩu.
Diện biếu tặng đang có vấn đề, cần phải tiến hành thanh kiểm tra nghiêm túc.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cũng đã giao Bộ Công an, Bộ Tài chính phối hợp với các cơ quan liên quan.
Khẩn trương kiểm tra, xác minh thông tin báo nêu, bất thường đường dây nhập siêu xe biếu tặng.
Vừa qua, Bộ Tài chính và Tổng cục Hải quan đã chỉ đạo thanh tra Tổng cục.
Tiến hành các đoàn thanh tra tại 4 cục hải quan các tỉnh, thành phố.
Có số lượng cấp phép xe nhập khẩu lớn.
Kết quả thanh tra đã phát hiện một số dấu hiệu vi phạm tương tự vụ việc mà báo chí đã nêu gần đây.
Hiện Tổng cục Hải quan đề xuất tới đây sẽ không cấp phép nhập khẩu xe theo diện biếu tặng.
Cần siết chặt quản lý đối với xe nhập khẩu.
Xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến xe nhập diện biếu tặng là vấn đề đang được cư dân mạng đặt ra.
Có hay không việc trục lợi từ việc nhập khẩu xe sang diện biếu tặng?
Cần phải làm rõ liệu có sự tiếp tay hay không.
Nếu không quản lý chặt thì cơ quan nhà nước sẽ thất thu thuế.
Thị trường xe tại Việt Nam cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Xác minh làm rõ và công khai cung cấp thông tin cho dư luận được biết.
Đây là trách nhiệm cần được Tổng cục Hải quan làm rõ.
Tránh tình trạng chìm xuồng các vụ việc như trước đây mà không được xử lý nghiêm.
Cần phải tiến hành nhanh việc kiểm tra.
nếu không các xe vi phạm sẽ bị trục lợi
Sẽ được bán hoặc mang đi đâu đó.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường, các cơ quan quản lý phải nhanh chóng vào cuộc.
Những nghi vấn xung quanh việc xe nhập khẩu diện biếu tặng cần phải được làm rõ.
Và công tác quản lý đối với diện xe này cũng đang đặt ra nhiều vấn đề.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình công an nhân dân